Thời gian vừa qua, các vụ án liên quan đến thị trường chứng khoán có nhiều diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh và tình hình an ninh trật tự.
Từ vụ án thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã chỉ ra được các sơ hở thiếu sót trong quy định của pháp luật.
Về hoạt động chứng khoán và thủ đoạn của các đối tượng phạm tội lợi dụng chiếm đoạt tài sản của nhà đầu tư.
Theo Bộ Công an, có 3 hình thức thao túng mà các đối tượng thường sử dụng.
Thứ nhất, lợi dụng việc mở tài khoản chứng khoán một cách dễ dàng, không kiểm soát.
Rồi thuê nhờ người khác đứng tên mở hộ tài khoản để sử dụng mua bán.
Từ đó tạo cung cầu giả, đẩy giá lên cao, bán ra thu lợi bất chính.
Thứ hai, lợi dụng sơ hở trong quá trình kiểm soát vay vốn theo hình thức hợp tác đầu tư.
Lợi dụng công ty chứng khoán và công ty thứ ba để lách luật ký hợp đồng cho khách hàng vay.
Dưới hình thức hợp tác đầu tư góp vốn khác với lãi suất hưởng cố định để thu lợi.
Từ đó các đối tượng có nguồn tiền giao dịch, mua bán, đẩy giá, thao túng mã chứng khoán để thu lợi bất chính.
Thứ ba, sử dụng thủ đoạn tinh vi bằng các thủ thuật nghiệp vụ kế toán và tài chính.
Để biến một doanh nghiệp có thể tự tăng vốn mà không cần cổ đông phải góp thêm.
Nhằm nâng khống vốn điều lệ để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, thu lợi bất chính.
Nhiều đối tượng còn đứng sau các công ty doanh nghiệp thao túng các hoạt động đấu thầu, đấu giá.
Thao túng thị trường chứng khoán, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước, doanh nghiệp, nhà đầu tư. Luật pháp của các quốc.